Gia chỉ tiếp nhận 2 đến 3 cặp vợ chồng đến khám vì vô sinh hiếm muộn, thì nay con số này đã gấp gần 20 lần.
Đó cũng là lý do mà thị trường chợ đen tinh trùng ngày càng tấp nập, nhất là việc mua bán qua mạng xã hội.
Mặc dù cả nước ta có trên 25 trung tâm hỗ trợ sinh sản. Việc mua bán tinh trùng qua các trang mạng xã hội diễn ra như thế nào?
Và nó mang đến những hệ lụy ra sao đối với người mua?
Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình của chúng tôi ngay sau đây sẽ rõ.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO, Việt Nam đang là một trong những quốc gia tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có tỷ lệ sinh thấp nhất, nhưng tỷ lệ vô sinh thì lại cao nhất.
Nguyên nhân của tỷ lệ này có thể liên quan đến căn bệnh hiếm muộn.
Hiện tại, vô sinh hiếm muộn còn đang dần trẻ hóa và diễn biến phức tạp.
Gây nhiều khó khăn áp lực lên quá trình hỗ trợ và điều trị.
Theo thống kê thì tỷ lệ hiếm muộn hiện nay chiếm khoảng 7% dân số.
Trong đó thì hiếm muộn nữ chiếm khoảng 40%, hiếm muộn nam khoảng 40%.
Là không rõ nguyên nhân và khoảng 10% là do cả hai vợ chồng.
Việc tỷ lệ hiếm muộn tăng và trẻ hóa, vì thế có rất nhiều những giao dịch mua bán tinh trùng.
Dành cho người hiếm muộn giống như thị trường chợ đen về mua bán giống người đang diễn ra.
Nhiều các tài khoản mạng xã hội được lập nên để thực hiện các cuộc trao đổi, mua bán.
Như bán tinh trùng chất lượng, cho tinh trùng và xin tinh trùng hiếm muộn, hội mua bán tinh trùng.
Những trang mạng xã hội này giống như diễn đàn.
Công khai số điện thoại và tình trạng sức khỏe.
Nếu ai có nhu cầu thì liên hệ để trao đổi trực tiếp, giá cả có thể thỏa thuận.
Hoặc đưa luôn mức giá mua bán như sẵn sàng mua qua đường trực tiếp giá 5 triệu.
Đưa trước 50%, sau khi thụ thai đưa tiếp 50% còn lại.
Hay thụ tinh tự nhiên bằng cách quan hệ trực tiếp, giá 10 triệu cho 5 lần thực hiện.
Phóng viên với vai trò là một phụ nữ lập gia đình 6 năm nhưng hiếm muộn.
Và có nhu cầu xin tinh trùng để có con đã liên hệ.
Nhắn tin cho trang mạng xã hội, cho tinh trùng và xin tinh trùng hiếm muộn.
Sau vài ngày thì nhận được phản hồi với rất nhiều nội dung tư vấn.
Và được khuyên nên thực hiện việc mua tinh trùng bằng cách quan hệ trực tiếp sẽ đạt hiệu quả cao.
Và khi thực hiện, ngoài số tiền thỏa thuận cố định cho mỗi lần gặp với người bán.
Thì những chi phí về nhà nghỉ, nước uống, các khoản lặt vặt khác, người mua tinh trùng phải tự trả.
Mức giá trao đổi được đăng công khai trên trang cho tinh trùng.
Và xin tinh trùng hiếm muộn với hai hình thức mua bán là trực tiếp và gián tiếp.
Khi được hỏi tại sao lại phải có nhiều lần quan hệ như vậy.
Thì câu trả lời là lần đầu có thể chưa được thì nên cần thực hiện nhiều lần, kết quả cao hơn.
Sau gần 3 tuần liên hệ, thì phóng viên được đồng ý sắp xếp một cuộc gặp với người cho tinh trùng.
Có ạ. Thế anh ngồi ở quán cà phê nào đấy xong rồi anh nhắn địa chỉ cho em rồi em qua nhá anh nhá.
Trong cuộc nói chuyện, phóng viên hỏi về Facebook, cho tinh trùng và xin tinh trùng hiếm muộn.
Quản lý Facebook này ra sao và là người như thế nào thì người này cho biết.
Và khi được hỏi về hoàn cảnh gia đình, người này cho biết đã có gia đình nhưng ly hôn.
Vào đây, vô đây 3 năm nay rồi. Qua lần này là anh cũng không vướng víu mọi thứ, không vướng víu cái gì cả, gia đình không nói gì ở trên đỡ hơn, thoải mái hơn.
Người này cho biết là đã từng được giới thiệu cho một người phụ nữ cần mua tinh trùng.
Nhưng sau vài lần nói chuyện, thấy không hợp nên không đồng ý thực hiện việc trao đổi mua bán.
Khi được hỏi giá cả thì người này nói cứ có kết quả rồi cảm ơn sau, tùy tâm người nhận.
Khi nào có kết quả thì chỉ cần báo là.
Con trai hay con gái là sau đó không liên hệ với nhau nữa.
Hiện tượng mua bán tinh trùng qua mạng xã hội đang diễn ra khá sôi động.
Và đây là một số giao dịch được báo đưa ra trong tháng 7 vừa qua về giao dịch mua bán tinh trùng qua mạng xã hội.
Còn cho em hỏi là bây giờ nếu mà thực hiện một cách gián tiếp thì giá cả như nào, mà trực tiếp thì giá cả như nào? Nói chung là gián tiếp thì em tự đến bệnh viện. Đấy, bệnh viện làm hết bao nhiêu.
trực tiếp thì em tự đến bệnh viện bệnh viện hàng hơn bao nhiêu để bán tinh trùng của em
còn trực tiếp thì em tự đến bệnh viện bệnh viện hàng hơn bao nhiêu để bán tinh trùng của em

Con ngựa.
Đủ sức khỏe thôi chứ còn cũng không nặng đến đấy.
Trước đó, phóng viên cũng đã tìm hiểu việc mua bán tinh trùng tại khu vực trước cổng Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Một người phụ nữ bán trà đá sau khi đặt vấn đề cũng rất cảnh giác.
Nhưng sau một thời gian nói chuyện.
Thì cũng đã tiết lộ đã có nhiều cặp vợ chồng hiếm muộn đã thực hiện phương pháp mua tinh trùng bằng cách quan hệ trực tiếp.
Theo thạc sĩ bác sĩ Lê Thị Thu Hiền, Phó Giám đốc Bệnh viện Nam học và Hiếm muộn Hà Nội.
Kiêm trưởng khoa hỗ trợ sinh sản.
Việc xin mua tinh trùng trực tiếp.
Không qua xét nghiệm, rất nguy hiểm cho người nhận.
Vì khả năng dễ lây nhiễm các bệnh lý lây qua đường tình dục như HIV, giang mai, viêm gan B, lậu, v.v.
Bên cạnh đó, việc mua bán bằng cách quan hệ trực tiếp tinh trùng không được lọc rửa.
Không chọn được những con tinh trùng tốt, tinh trùng khỏe hoặc những tinh trùng yếu.
Thì sẽ không có kết quả khả quan.
Một hệ lụy nữa từ việc mua bán tinh trùng qua mạng sẽ dẫn đến tình trạng hôn nhân cận huyết.
Vì có thể người bán không chỉ bán cho một người.
Khi mà cho tinh trùng mà mình quan hệ tình dục trực tiếp.
Thì nhiều khi người ta có thể là cho rất là nhiều người. Đấy.
Ví dụ theo quy định của pháp luật là khi cho một mẫu đấy rồi.
Thì khi mà có một ca có em bé rồi là người ta sẽ phải hủy cái mẫu tinh trùng đấy đi.
Thế nhưng khi mà người ta quan hệ trực tiếp thì người ta gặp ai là người ta cho người đấy.
Thì cái số lượng em bé ra đời nó rất là nhiều.
Thì sau này nó hệ lụy của nó chính là cái hôn nhân cận huyết.
Mà có thể phát sinh ra các cái bệnh lý di truyền.
Gây ra các cái dị tật bẩm sinh.
Cái điều đấy là rất là khó lường.
Đấy là chưa kể là những cái liên quan hệ lụy liên quan đến tính pháp lý.
Cũng như là các cái tranh chấp khiếu kiện sau này.
Tranh chấp về quyền thừa kế, tranh chấp về con cái.
Vậy tại sao thị trường mua bán tinh trùng qua mạng lại diễn ra sôi động như vậy?
Trong khi cả nước có tới hơn 25 trung tâm hỗ trợ sinh sản.
Nguyên nhân vẫn là cung không đủ cầu.
Khi lượng dự trữ các ngân hàng tinh trùng rất khan hiếm.
Do tâm lý e dè nên ít người đến hiến tặng.
Thì rất nhiều bệnh nhân đến có nhu cầu.
Nhưng mà thực tế thì bệnh viện không đáp ứng đủ.
Tại vì là cái xin cho giờ tương đối là khó khăn.
Thứ nhất là cái tâm lý e dè.
Nhiều khi bản thân bệnh nhân đến muốn đề đạt với một người khác là muốn xin tinh trùng.
Thì cái người kia người ta cũng ngại, người ta cũng không dám cho.
Đấy, và mình cũng ngại, mình cũng không dám đề nghị.
Thứ hai nữa là gì?
Là trong quá trình kiểm tra thì chúng tôi phải làm các cái xét nghiệm.
Đánh giá xem là có các bệnh lý lây truyền qua đường tình dục không.
Thậm chí là đánh giá liên quan đến các yếu tố di truyền.
Thế rồi xét nghiệm để xem cái số lượng chất lượng tinh trùng có đủ tốt không.
Có khi có nhiều trường hợp mang đến người thứ hai, người thứ ba tinh trùng vẫn không đủ tốt.
Để mình có thể là sử dụng cho vào ngân hàng tinh trùng.
Thế thành ra cái tâm lý người ta lại càng nản.
Đã khó xin rồi mà sau đó đến kiểm tra thì không đủ tiêu chuẩn thì lại càng nản.
Lời khuyên từ bác sĩ, các cặp vợ chồng hiếm muộn nên đến các cơ sở y tế.
Để được các bác sĩ khám tư vấn cụ thể quá trình xin cho nhận tinh trùng như thế nào.
Không nên mua bán giao dịch tinh trùng qua mạng xã hội sẽ gây nhiều hệ lụy về sức khỏe.
Và cho cả chính con mình sau khi sinh ra.
Hiện nay, việc mua bán tinh trùng là hành vi vi phạm pháp luật.
Tuyệt đối bị nghiêm cấm dưới mọi hình thức.
Căn cứ xử phạt là theo quy định tại điểm A khoản 2.
Điều 33, Nghị định 176/2013 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Điều 33. Vi phạm quy định về sinh con theo phương pháp hỗ trợ sinh sản.
Phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng đối với hành vi tiết lộ thông tin.
Về tên, tuổi, địa chỉ và hình ảnh của người cho, nhận tinh trùng, phôi.
Phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 40 triệu đồng đối với một trong các hành vi sau đây.
A. Thực hiện cho nhận noãn.
Cho nhận tinh trùng.
Cho nhận phôi khi không được phép theo quy định của pháp luật.
B. Không đảm bảo điều kiện thực hiện kỹ thuật hỗ trợ sinh sản theo quy định của pháp luật.